Thưa quý vị, ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Giang về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Đồng thời kiểm tra nắm bắt tình hình thực tiễn về vụ cháy rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh vừa mới xảy ra.
Vụ cháy rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 26 tháng 4 tại tiểu khu 121A do người dân phát hiện.
Vụ cháy đã làm thiệt hại trên 15 hecta rừng tự nhiên, hai cán bộ chiến sĩ kiểm lâm hy sinh, một người bị thương.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu tỉnh Hà Giang cần rút kinh nghiệm, coi đây là bài học sâu sắc trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng. Một là dự báo của Sở Nông nghiệp.
Với ưu tiên hàng đầu là an toàn tính mạng con người.
Hiện đang là cao điểm mùa khô hanh, Hà Giang cần quan tâm tới việc chỉ huy chỉ đạo các lực lượng tham gia chữa cháy rừng.
Cần có sự thống nhất, có bản đồ hiện trạng rừng, dự báo tình hình khí tượng thủy văn.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu cấp ủy chính quyền địa phương và người dân.
Cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, xây dựng phương án phòng cháy chữa cháy rừng sát với tình hình thực tế.
Xem xét hỗ trợ kinh phí cho các lực lượng tham gia chữa cháy rừng ở những khu vực đặc biệt khó khăn.
Chỉ đạo lực lượng công an điều tra xử lý nghiêm hành vi gây.